Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết, hôm nay đã tìm thấy thi thể của một nạn nhân trong số 8 người mất tích ở bản Sa Ná.
Vào sáng nay, ở địa bàn xã Nam Tiến, huyện Quan Hóa, nơi con sông Luồng chảy qua, người dân đã phát hiện một thi thể có chứng minh nhân dân mang tên Vi Thị Sống, sinh năm.
1990. Như vậy đến nay đã tìm được hai thi thể trong gia đình có 6 người mất tích tại Sa Ná.
Trước đó, người dân đã tìm thấy thi thể của cháu Hà Văn Quỳnh, 10 tuổi, con trai của chị Vi Thị Sống và anh Hà Văn Vân, người duy nhất trong gia đình sống sót do đi làm xa.
Hiện bố mẹ, chị gái và con trai út của anh Vân vẫn đang mất tích.
liên quan tới hoạt động tìm kiếm chủ lực là ban chỉ huy quân sự huyện quang sơn
phối hợp với các trường hợp các trường hợp các trường hợp các trường hợp các trường hợp các trường hợp
Hợp với các lực lượng vũ trang và chính quyền các xã huyện nằm dọc tuyến sông Luồng.
Đội tìm kiếm sẽ chia sẻ các nhóm chịu trách nhiệm từng khu vực.
Mỗi nhóm chia hai tổ, thực hiện tìm kiếm luân phiên.
Mỗi xã thường trực một máy xúc sẵn sàng triển khai tại các điểm nghi vấn.